Liên quan tới công tác bảo vệ rừng thì tại tỉnh Thái Nguyên, những năm qua, Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Thần Sa Phượng Hoàng, huyện Võ Nhai.
Đã tích cực vận động người dân thực hiện chính sách giao khoán quản lý bảo vệ rừng.
Qua đó góp phần phát huy vai trò của người dân trong công tác bảo vệ rừng và đồng thời cũng nâng cao đời sống cho người dân.
Năm 2018, xóm Trường Sơn, xã Cúc Đường có 113 hộ gia đình.
Chủ yếu là đồng bào dân tộc Tày, nhận khoán quản lý, bảo vệ 217 ha rừng với mức 400.000 đồng một ha một năm.
Tương đương với số tiền hơn 86 triệu đồng mỗi năm.
Số tiền này được xóm thống nhất dùng vào việc xây dựng các công trình phúc lợi thiết yếu của xóm.
Thứ nhất là bà con cũng đã nhìn nhận được là khi bảo vệ rừng thì mình được cái hỗ trợ.
Sau đó cái hỗ trợ đấy thì làm được nhiều các cái công trình của tập trung.
Và cái thứ hai thì bà con cũng đỡ cái gánh nặng phải đóng góp.
Để quản lý bảo vệ diện tích rừng này.
Các xóm bản đã thành lập các tổ bảo vệ rừng chia thành nhiều nhóm.
Hai đến 3 ngày, các nhóm thay nhau đi tuần.
Nhờ đó tỷ lệ che phủ rừng ngày càng nâng lên.
Các cánh rừng nhận khoán được tái sinh phục hồi.
Và từ đó đến nay không có tình trạng vi phạm luật lâm nghiệp.
Nhận khoán này là nói chung là rất hiệu quả.
Và đem lại cho đất bà con trong xã.
Thì tôi cũng kiến nghị là tới này.
Để tiếp tục cho xã nhận khoán.
Để giữ được rừng.
Đơn vị chúng tôi triển khai thực hiện nhiệm vụ giao khoán.
Hơn 14.000 ha rừng đặc dụng.
Tới các cộng đồng dân cư thôn bản trong khu bảo tồn.
Qua đó thì mang lại hiệu quả rõ rệt.
Thứ nhất là cái số vụ vi phạm về luật bảo vệ và phát triển rừng.
Nay là luật lâm nghiệp giảm.
Cái thứ hai là ý thức trách nhiệm.
Về bảo vệ rừng của người dân là nâng lên.
Khu bảo tồn thiên nhiên Thần Sa Phượng Hoàng.
Với gần 20.000 hectare rừng.
Trải rộng trên 8.
Xã thị trấn của huyện Võ Nhai.
Hiện đã có 49 cộng đồng xóm bản.
Và 51 gia đình nhận giao khoán bảo vệ rừng.
Qua đó đã giúp nâng cao nhận thức.
Và phát huy vai trò của người dân.
Trong công tác bảo vệ rừng.
Đồng thời nâng cao đời sống của nhân dân.